Trước diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19 tại Đà Nẵng và Quảng Nam, Bộ Quốc phòng đã quyết định gửi tặng 4.000 lọ thuốc Infaferon.
Alpha, 2B, 30 và một số trang thiết bị vật tư y tế do Cuba tài trợ để kịp thời hỗ trợ các địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đây là sự sẻ chia động viên, giúp đỡ kịp thời để hỗ trợ các địa phương có thêm nguồn lực phòng chống dịch COVID-19.
Sau khi tiếp nhận, các địa phương sẽ phân bổ sử dụng có hiệu quả nguồn vật tư trang bị này để từng bước ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe tính mạng của nhân dân trên địa bàn.